Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, Công an quận 12 tp Hcm vừa ra lệnh tạm giam đối với đối tượng Trần Phi Khoa.
Quê ở tỉnh Nam Định, trú tại phường Thới An, quận 12 để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự.
Khoa cho người khác vay tiền với lãi suất cao, không giấy phép, không thế chấp tài sản.
Bắt đầu từ năm 2020.
Khoa đã cho nhiều người vay tùy vào số tiền từ vài trăm triệu đồng cho đến 1 tỷ đồng.
Với lãi suất từ 4 đến 10% mỗi tháng.
Khi con nợ không còn khả năng trả tiền, các đối tượng tìm đến nhà người thân của họ.
Rồi chửi bới, uy hiếp, xì sơn, ném chất bẩn để ép người thân trả nợ thay.
Tại Đắk Lắc, một đối tượng trong đường dây kỹ nữ và hẹn hò lừa đảo hơn 300 người.
Chiếm đoạt trên 200 tỷ đồng đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Quyết định khởi tố bắt tạm giam 4 tháng.
Đối tượng tên là Vũ Duy Sơn, trú tại Hà Đông, Hà Nội.
Sơn quen hai đối tượng tên Minh và Hùng đang sống tại Dubai.
Được các đối tượng giao cho điện thoại và 31 tài khoản ngân hàng.
Hàng ngày, thông qua ứng dụng kỹ nữ và hẹn hò.
Minh cùng đồng bọn rụ rỗ các nạn nhân tham gia chơi nạp tiền rồi chiếm đoạt.
Sơn có nhiệm vụ chuyển số tiền người chơi đã nạp cho Minh.
Với thủ đoạn này, từ tháng 12 năm 2022 đến nay.
Sơn giúp Minh và Hùng lừa hơn 300 người.
Chiếm đoạt trên 200 tỷ đồng.
Trong đó một bị hại ở Đắk Lắc bị lừa hơn 1 tỷ đồng.
Hai đối tượng có hành vi hoạt động tín dụng đen.
Với lãi suất lên đến trên 260% một năm.
Vừa bị đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Hai đối tượng Dương Phan Quốc Minh và Phùng Quang Linh.
Cùng chú tại Sơn Tây, Hà Nội rủ nhau vào Đà Nẵng hoạt động cho vay lãi.
Qua hình thức phát tờ rơi đăng thông tin quảng cáo trên các trang mạng xã hội.
Cho vay tiền nhanh.
Cả hai đã cho hơn 100 người ở Đà Nẵng vay tiền.
Với lãi suất từ 182,5% đến 268,38% một năm.
Số tiền cho vay gần 1 tỷ đồng.
Vào tiệm điện thoại giả vờ hỏi mua xem điện thoại.
Rồi bất ngờ cầm ba chiếc điện thoại trị giá hơn 60 triệu đồng tẩu thoát.
Đinh Công Thái, 21 tuổi, trú tại huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Và Phan Nguyễn Thành Danh, 17 tuổi, trú tại thị trấn Đinh Văn, huyện Lâm Hà.
Vừa bị công an thành phố Đà Lạt tỉnh Lâm Đồng bắt giữ.
Sau một tháng truy tìm.
trước đó vào ngày hai tháng chín năm hai nghìn hai mươi ba
Thái rủ danh đi chiếm đoạt tài sản bằng cách đến cắt cửa hàng điện thoại.
Rồi giả mờ mua điện thoại, sau đó cầm điện thoại bỏ chạy.
Sau khi bàn bạc, hai đối tượng đến cửa hàng điện thoại di động.
Tại số 42 đường Nguyễn Công Trứ, thành phố Đà Lạt.
Danh đứng ngoài cảnh giới, còn Thái đi vào cửa hàng hỏi mua iPhone.
Khi đang xem, Thái bất ngờ giật lấy ba chiếc điện thoại.
Rồi cùng danh tẩu thoát về tỉnh Đắk Lắc.
Sau đó hai đối tượng mang đi bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan chức năng cũng tiến hành định giá ba chiếc điện thoại tăng vật.
Xác định tổng giá trị 62 triệu đồng.
Hiện công an thành phố Đà Lạt đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Thái và Danh về hành vi cướp giật tài sản.
Thưa quý vị, trước tình hình tội phạm tệ nạn xã hội diễn biến phức tạp.
Nhất là tội phạm trong lứa tuổi thanh thiếu niên có chiều hướng gia tăng.
Và ngày càng manh động.
Công an tỉnh An Giang đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Để phòng ngừa, ngăn chặn có hiệu quả với loại tội phạm này.
Sau đây sẽ là ghi nhận trên địa bàn thành phố Long Xuyên.
Chỉ từ những mâu thuẫn nhỏ, những thanh thiếu niên này đã tụ tập thành nhóm.
Sử dụng hung khí đi giải quyết mâu thuẫn, để lại những hậu quả nghiêm trọng.
Từ thực trạng trên, công an các địa phương đã triển khai các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh.
Xử lý nghiêm các đối tượng cố tình vi phạm.
Phòng cảnh sát hình sự phối hợp với các đội nghiệp vụ công an thành phố Long Xuyên.
Đến từng công an phường xã để phối hợp với công an phường xã.
Mời các em thanh thiếu niên đã từng vi phạm pháp luật.
Và các em thanh niên có biểu hiện vi phạm pháp luật.
Là đến để là cho tổ công tác là có các biện pháp là giáo dục răn đe.
Đồng thời là mời phụ huynh của các em đến để là cho tổ công tác.
Là.
Trao đổi, nắm được là cái hoàn cảnh gia đình, tâm tư, nguyện vọng của gia đình.
Đa phần các em vi phạm là do là thiếu sự quan tâm của gia đình.
Bị một số đối tượng là kích động, xúi giục.
Dẫn đến tình trạng các em vi phạm pháp luật.
Sau hơn một tháng triển khai thực hiện tại 13 phường xã.
Tổ công tác đã tiến hành giả soát, lập danh sách, gọi hỏi răn đe.
Trên 300 đối tượng, kết hợp công tác kiểm tra, vận động đối tượng và gia đình.
Giao nộp nhiều hung khí và vũ khí nguy hiểm.
Qua đó đã thu giữ hơn 100 hung khí các loại như dao tự chế, kiếm nhật, chĩa ba.
Bên cạnh đó, tổ công tác đã mời gia đình các thanh thiếu niên.
Có hành vi vi phạm pháp luật để tuyên truyền giáo dục.
Và cho các em làm cam kết không tái phạm.
Trước tiên thì giờ cũng đang họ kiếm việc làm cho nó làm.
Để mà nó không có thời gian để mà nó tụ tập với mấy anh em bạn bè nó ở ngoài đó.
Nói thật lòng mà nói, tôi cũng không có bao giờ bên con mà nó.
Không nghe phải không? Nói thật luôn, chấp nhận tôi gửi đi luôn.
Cho qua một cái quá trình cải tạo nó lại để nó sống được chứ.
Bây giờ mình lo nó bao bọc nó hoài, xong tới ngày mình già đi.
Nó cũng chẳng làm được gì hết rồi cũng như không à.
Sự phối hợp chặt chẽ của các lực lượng bước đầu đã mang lại nhiều kết quả tích cực.
Góp phần kiềm chế, kéo giảm tội phạm hình sự nói chung.
Tội phạm do thanh thiếu niên gây ra trong thời gian qua.
Lãnh đạo công an thành phố sẽ giao trực tiếp các đối tượng.
Cho chỗ đội hình sự cũng như công an phường.
Tùy theo chức năng nhiệm vụ.
Tiếp tục quản lý các đối tượng này.
Tăng cường các biện pháp nghiệp vụ cũng như công tác tuần tra kiểm soát trên địa bàn.
Để nhằm làm giảm được các cái hành vi vi phạm pháp luật của thanh thiếu niên.
Cùng với sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng.
Rất cần sự chung tay giúp sức của các tổ chức chính trị xã hội.
sự quan tâm giáo dục quản lý công an phường các tổ chức chính trị xã hội
Phía gia đình.
Kịp thời thông tin đến cơ quan chức năng.
Khi phát hiện có dấu hiệu nghi vấn tội phạm.
Góp sức cùng với lực lượng công an.
Thực hiện có hiệu quả công tác phòng ngừa.
Quyết tâm từng bước đẩy lùi các loại tội phạm.
Góp phần làm trong sạch địa bàn.
ngày tám tháng mười
Ông Phạm Trung Kiên, Phó Chủ tịch UBND huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Thông tin cho biết.
Do ảnh hưởng của mưa lũ.
Trên địa bàn huyện đã xảy ra vụ tường sập.
Do sạt tan luy khiến một cháu bé tử vong.
Nạn nhân là cháu Hoàng Thùy Trang.
Sinh năm 2011.
Sống cùng ông nội tại thôn Làng Quạch, xã Ngòi A.
Vào tối ngày 7 tháng 10.
Cháu tới nhà ông Hà Văn Mai.
Ở cùng thôn chơi.
đến khoảng mười chín h năm mươi
Giờ 50 phút sau khi cháu Trang đang tập múa.
Thì bất ngờ tan luy sau nhà.
Bị sạt làm sập tường.
Đè lên người khiến cháu tử vong.
Ngay sau khi nhận được thông tin.
Đoàn công tác đã đến thăm hỏi, động viên.
Chỉ đạo các lực lượng hỗ trợ gia đình nạn nhân.
Kiểm tra chỉ đạo khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.
Đồng thời ông yêu cầu chính quyền địa phương.
Khẩn trương rà soát lại các điểm dân cư.
Có nguy cơ sạt lở cao.
Để chủ động phương án ứng phó.
Trước đó vào dạng sáng ngày bảy tháng mười.
Mưa lớn gây sạt lở đất vào nhà dân.
Cũng đã khiến hai người ở thôn Gốc Nhội.
Xã Yên Thái, huyện Văn Yên thiệt mạng.
Theo thống kê mới nhất của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái.
Trận mưa lớn vào đêm ngày sáu tháng mười.
Đến dạng sáng ngày bảy tháng mười.
Xảy ra trên địa bàn tỉnh.
Đã làm 394 ngôi nhà bị ảnh hưởng.
Trong đó có hai nhà ở huyện Văn Yên.
Bị cuốn trôi hoàn toàn.
6 nhà phải di rời khẩn cấp.
33 nhà bị ngập nước.
Có gần 139 hectare diện tích lúa hoa màu.
Cây lâm nghiệp bị thiệt hại ngập úng.
Công trình công cộng bị hư hỏng ảnh hưởng.
Nhiều tài sản của người dân như ô tô, xe máy.
Bị hư hỏng do ngập nước.
Một số công trình đường bộ, thủy lợi.
Và hệ thống đường điện cũng bị sạt lở, ảnh hưởng.
Thiệt hại ban đầu ước tính là khoảng 10,2 tỷ đồng.
Vào tối ngày 7 tháng 10.
Trung tá Phan Quang Pháp.
Trạm trưởng trạm cảnh sát giao thông cửa Ô Hòa Hải.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Đà Nẵng.
Cho biết đang phối hợp với.
Công an phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Lấy lời khai đối với.
Tài xế điều khiển xe tải mang biển kiểm soát.
Có hành vi chống đối lực lượng đang làm nhiệm vụ.
Và.
chiều tối ngày bảy tháng mười
Tổ công tác tuần tra của trạm cửa ô Hòa Hải.
Đã phát hiện xe tải nói trên.
Đang lưu thông trên đường Hoàng Kế Viêm, quận Ngũ Hành Sơn.
Có dấu hiệu vi phạm.
Nên đã yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên tài xế đã không chấp hành hiệu lệnh.
Mà đâm vào xe tuần tra của cảnh sát giao thông.
Rồi tăng ga bỏ chạy qua nhiều tuyến đường trung tâm thành phố.
Khi không còn đường trốn chạy.
Tài xế xe tải đã nhảy khỏi cabin để lẩn trốn.
Nhưng đã bị lực lượng cảnh sát giao thông khống chế.
Đưa về trụ sở công an phường Mỹ An để làm việc.
Tại cơ quan công an, tài xế khai nhận.
Tên là Đặng Ngọc Dũng.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi một
Trú tại quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Lý do tăng tốc bỏ chạy gây nguy hiểm cho người và phương tiện trên đường.
Là do xe tải đã hết thời hạn lưu hành.
Nên muốn trốn tránh sự kiểm tra của lực lượng cảnh sát giao thông.
Thưa quý vị, Công an Hà Nội cho biết.
Trong ngày bảy tháng mười.
Lực lượng 141 đã phát hiện xử lý 44 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trong đó 21 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Bàn giao 5 vụ, 5 đối tượng có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Cho đơn vị chức năng giải quyết.
Cùng ngày, lực lượng cảnh sát giao thông tuần tra kiểm soát phát hiện xử lý 799 trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ.
Tạm giữ 155 phương tiện, 385 bộ giấy tờ.
Tước 109 giấy phép lấy xe.
Xử lý 12 trường hợp vi phạm luật giao thông đường thủy.
Lực lượng 141 phát hiện xử lý 44 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trong đó 21 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Phát hiện bàn giao 5 vụ, 5 đối tượng có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Cho đơn vị chức năng giải quyết theo thẩm quyền.
Lực lượng cảnh sát cơ động huy động cán bộ chiến sĩ tuần tra bảo vệ mục tiêu địa bàn trọng điểm.
Phát hiện bàn giao hai vụ, ba đối tượng có dấu hiệu phạm pháp hình sự.
Cho đơn vị chức năng giải quyết theo thẩm quyền.
Cùng với đó, các lực lượng chức năng kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy 102 cơ sở.
Phát hiện vi phạm lập hồ sơ xử phạt vi phạm hành chính 28 trường hợp.